Hồi 13 giờ chiều nay, mùng 1 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 410 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão, cơn bão số 5.
Đến 13 h ngày hai tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông trên đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía đông kinh tuyến 109 độ kinh đông, phía bắc vĩ tuyến 17 độ vĩ bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.